Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào chiều ngày 11 tháng 1, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh về đánh giá tình hình, kết quả triển khai thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Của tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 và công tác phối hợp lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tham gia đoàn công tác có Trung tướng Nguyễn Văn Long, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía tỉnh Bắc Ninh có đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh, các đồng chí trong thường vụ các đồng chí trong thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Hội nghị tập trung thảo luận, thống nhất các chủ trương, giải pháp công tác lớn để triển khai thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm.
Đánh giá kết quả thực hiện các chỉ tiêu, nhiệm vụ, giải pháp phát triển kinh tế, văn hóa xã hội năm 2000.
Xác định phương hướng nhiệm vụ năm 2024, công tác quán triệt, triển khai thực hiện.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Nhất là tăng cường xây dựng công an cấp huyện toàn diện, tập trung xây dựng công an xã vững mạnh.
Đủ khả năng giải quyết công việc, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự từ sớm từ xa, ngay từ cơ sở.
Công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là thực hiện mục tiêu kéo giảm 5% số vụ phạm tội.
Về trật tự xã hội, phấn đấu tỉnh, huyện, xã không tội phạm, không ma túy, góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Đặc biệt, thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương về xây dựng tỉnh an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã ban hành nghị quyết số 87, kế hoạch số 71, đề ra 6 nhóm, 57 nhiệm vụ xuyên suốt, tạo chuyển biến rõ nét.
Tai nạn giao thông thời gian qua đã giảm sâu, cho thấy chủ trương đúng đắn, kịp thời là một trong những nghị quyết.
Đang được triển khai thực chất toàn diện đi vào cuộc sống.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận đánh giá cao những thành tựu mà tỉnh Bắc Ninh đã đạt được trong thời gian qua.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay đã có 7 chỉ tiêu vượt mục tiêu đại hội, là điểm sáng của cả nước.
Thực hiện thành công mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an sinh xã hội.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian tới trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh thì cái mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất là trong bất kỳ tình huống nào cũng phải giữ vững thế chủ động chiến lược, bảo đảm vững chắc an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, hướng đến xây dựng thành phố trực thuộc Trung ương theo những tiêu chí, tiêu chuẩn.
Một cái công tác an ninh, công tác quản lý, quản trị xã hội phải tiến đến cái mục tiêu ấy. Thế còn thì.
Vấn đề về trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm thì đây cũng là cái nội dung lớn mà cần phải tập trung. Mà cái mục tiêu của chúng.

Lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tham gia phòng ngừa, ứng phó với các thách thức, mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Đặc biệt, để tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước, ban hành thực hiện hiệu quả chính sách phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, cũng như giúp cấp ủy Đảng, chính quyền các tỉnh thành phố vùng Tây Nam Bộ.
Lãnh đạo, chỉ đạo, gắn kết thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội với bảo đảm an ninh trật tự theo tinh thần nghị quyết số 13 của Bộ Chính trị.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận các nội dung trọng tâm như lực lượng vũ trang nhân dân với nhiệm vụ phòng ngừa, ứng phó với các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống vùng Tây Nam Bộ, phương hướng giải pháp phòng ngừa, kinh nghiệm của các địa phương trong phòng ngừa, ứng phó các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống.
Kết luận buổi hội thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá hội thảo trên có ý nghĩa chính trị khoa học sâu sắc.
Để góp phần phòng ngừa, ứng phó với các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống vùng Tây Nam Bộ, cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa các ban, bộ, ngành, cơ quan, đơn vị từ trung ương đến địa phương trong tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho cả hệ thống chính trị và mọi tầng lớp nhân dân, nhất là về các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống.
Đối với công an các cấp, nhất là các tỉnh, thành phố Tây Nam Bộ, cần nhận thức đầy đủ, đúng đắn vai trò trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân trong phòng ngừa, ứng phó với các mối đe dọa, thách thức an ninh phi truyền thống, nắm chắc, chủ động phương án, kịch bản phòng ngừa, ứng phó thích hợp, đẩy mạnh đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, lợi dụng các vấn đề an ninh phi truyền thống, chống phá Đảng, nhà nước.

Lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông, sự phối hợp hiệu quả của các đơn vị trong và ngoài ngành, sự đùm bọc giúp đỡ của nhân dân, lực lượng công an Đắk Nông đã vượt qua mọi khó khăn, thử thách, không ngừng trưởng thành và lớn mạnh về mọi mặt, bảo đảm và giữ vững an ninh trật tự trong mọi tình huống, đóng góp quan trọng vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của tỉnh và xây dựng lực lượng công an Đắk Nông trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Với những thành tích
Tỉnh Đắk Nông vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng nhiều phần thưởng cao quý. Trong đó, Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng bằng khen về thành tích xuất sắc trong các mặt công tác. Đặc biệt, đã có hơn 1.350 thư của người dân cảm ơn, bày tỏ lòng cảm phục trước tinh thần vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Nông.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương và chúc mừng những kết quả, thành tích, chiến công mà các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Nông đã đạt được trong suốt 20 năm qua, góp phần quan trọng phục vụ hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, xây dựng quê hương Đắk Nông ngày càng giàu đẹp.
thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an thứ trưởng lê văn tuyến đã ghi nhận đánh giá cao biểu dương và chiến sĩ công an thứ trưởng lê văn tuyến đã đạt được trong suốt hai mươi năm qua góp phần quan trọng phục vụ hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội bảo đảm an ninh quốc phòng xây dựng quê hương đắk nông ngày càng giàu đẹp
thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an thứ trưởng lê văn tuyến đã ghi nhận đánh giá cao biểu dương và chiến sĩ công an thứ trưởng lê văn tuyến đã đạt được trong suốt hai mươi năm qua góp phần quan trọng phục vụ hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội bảo đảm an ninh quốc phòng xây dựng quê hương đắk nông ngày càng giàu đẹp
Dịp này, thừa ủy quyền của Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhì cho Công an tỉnh Đắk Nông, huân chương chiến công hạng 3, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong các mặt công tác.
Sáng nay, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2024 của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Từ đó xác định tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp, biện pháp nhằm phòng ngừa, ngăn chặn các vụ cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng và nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Năm 2023, toàn quốc xảy ra 3.440 vụ cháy, làm chết 146 người, bị thương 109 người, thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 878 tỷ đồng và 236 hecta rừng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã trực tiếp tổ chức gần 1.200 vụ.
Cứu nạn cứu hộ, trực tiếp cứu được 387 người.
Tình hình cháy nổ năm 2023 vẫn diễn biến phức tạp.
Số vụ cháy tập trung tại các hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh, nổi lên là loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini.
Năm 2024, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ đạo của Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ và Bộ Công an trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy, hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Trọng tâm là xây dựng luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phối hợp với các đơn vị chức năng của các bộ ngành cơ quan liên quan.
Ra soát, sửa đổi, bổ sung, ban hành mới các quy chuẩn tiêu chuẩn quốc gia về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bảo đảm đầy đủ, chặt chẽ, phù hợp với tình hình phát triển kinh tế xã hội, lấy người dân là trung tâm, là chủ thể, đặt an toàn tính mạng của người dân lên trên hết, trước hết.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an các đơn vị địa phương tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến pháp luật, kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở cơ sở rộng khắp, chất lượng, hiệu quả, lan tỏa hai mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng, phát huy hiệu quả công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, tạp chí Phương Đông, cơ quan ngôn luận của Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông, trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Đã tổ chức kỷ niệm 5 năm thành lập và đây là tạp chí có tuổi đời trẻ nhất trong làng báo chí Việt Nam.
Tạp chí Phương Đông ra mắt bạn đọc vào ngày 22 tháng 2 năm 2019. Trải qua 5 năm hoạt động, tạp chí Phương Đông đã xuất bản 60 số tạp chí với khoảng 250.000 bản, phát hành tới 3 miền đất nước.
Trong suốt 5 năm qua, tạp chí cũng đã đón nhận những ý kiến phản hồi tích cực, những góp ý chân thành, tình cảm yêu mến và sự đánh giá cao về chất lượng nội dung từ đông đảo bạn đọc.
Với nội dung phong phú đa dạng.
Tạp chí đã đáp ứng được nhu cầu đọc, tìm hiểu, tham khảo và lĩnh hội tri thức của các đối tượng độc giả.
Có những tổ chức xã hội sử dụng tạp chí như là một nguồn thông tin sinh hoạt thường kỳ của đơn vị.
Với phương châm yêu nước, cống hiến, văn hóa, không vụ lợi, trong suốt 5 năm thành lập, tạp chí đã cung cấp đến cho bạn đọc nhiều thông tin chính xác, khoa học, khách quan và có tính chuyên sâu.